Chúng tôi tìm đến nhà anh Tạ Hồng Điệp ở thôn Gia Phúc, huyện Thường Tín, Hà Nội vào những ngày cuối mùa sen nở.
Có rất nhiều bông đã rụng cánh và đang tụ hạt.
Sen cung đình chỉ có từ 3 đến 5 hạt và không ẩn vào trong gương sen mà nổi lên trên nên nhìn rất khác biệt.
Gương sen của loại sen khác thường chứa hạt ở bên trong.
Còn gương sen cung đình nổi bật với những hạt to, nhô lên cao, vươn dài ra tách biệt.
Đã 5 năm qua, anh Điệp sưu tầm hơn 20 loài sen để trồng ngay trong chậu.
Và kê kín chiếc sân gạch trước cửa nhà, tạo nên một không gian sống mùa hè mát mẻ và thơm tho thanh khiết cho ngôi nhà của mình.
Cây sen nó gắn liền với cuộc sống của người Việt từ ngày xưa.
Sen vừa là thực phẩm vừa là thuốc mà là một loại cây cảnh cao quý.
Mà khi mà trồng sen trong khuôn viên nhà mình thì tôi rất là cảm thấy hạnh phúc và sung sướng.
Hàng ngày sáng ngày ra được ngắm sen.
Buổi tối thì pha trà ngồi uống sen trong một khuôn viên thì cảm thấy rất rất thú vị.
Thì mình gần gũi sen thì cảm giác như mình được thư thái và cái tâm hồn mình nó nhẹ nhõm, thanh tao.
Tự nhiên cuộc sống cảm thấy nó ý nghĩa hơn rất nhiều.
Để có được những chậu sen cung đình tuyệt đẹp thì việc chăm sóc cũng rất tỉ mỉ.
Đây là công đoạn lấy bùn từ ngoài ruộng sạch về.
Bùn trồng sen không bị ô nhiễm, độc hại như bùn lấy ở trong cống rãnh.
Nếu bị ô nhiễm, sen sẽ chết.
Nước cho sen cũng phải là nước sạch.
Mà nước mưa là tốt nhất.
Khi sen đã lớn, anh Điệp luôn phải cắt tỉa những chỗ lá sâu và giữ mức nước vừa đủ để sen ra hoa kết hạt.
Hoa sen trong Phật giáo là biểu tượng của sự thuần khiết và sinh hóa hồn nhiên.
Vậy nên những người đã có thú chơi hoa sen dần đều luyện cho mình sự tĩnh tâm và một tinh thần an lạc.
Loài sen cung đình hiện nay rất hiếm.
Chỉ có những người chơi sành mới có loại hoa này.
Hôm nay có cô hàng xóm sợ hết mùa sen mà chưa kịp chụp được kiểu ảnh nào nên đã tranh thủ diện chiếc áo dài để chụp ảnh làm kỷ niệm.
Đây là lần đầu tiên nhìn thấy sen cung đình trồng ở trên những cái ở xung quanh nhà như thế này.
Bình thường thì mình biết đến sen thì vẫn thường hay trồng ở các đầm sen.
Giống như là sen Hồ Tây hay là ở các đầm sen xung quanh ở Hà Nội cũng rất là nhiều.
Đây là cái điều đặc biệt là sen trồng ở trong nhà và trong những cái chậu sen như thế này.
Hương thơm của loài hoa này đã tạo nên một không gian trong lành.
Làm cho con người trở nên thanh tịnh hơn và lớn hơn nữa là thông điệp về môi trường.
Người ta đều có thể tạo dựng và cải thiện môi trường sống của mình.
Nhờ vào sự yêu thích thiên nhiên và niềm đam mê với các loài hoa.